Rửa tay đúng cách phòng chống dịch COVID-19.
Rửa tay thường xuyên bằng xà phòng dưới vòi nước chảy hoặc bằng dung dịch rửa tay có cồn sẽ diệt virus nếu tay bạn có dính virus.
Rửa tay bằng xà phòng và nước sạch gồm 6 bước.
Làm ướt tay bằng nước sạch và xà phòng, chà hai lòng bàn tay vào nhau.
Trà lòng bàn tay lên mu bàn tay và kẽ ngoài của các ngón tay kia và ngược lại.
Chà hai lòng bàn tay vào nhau, miết mạnh các kẽ ngón tay.
Chà mặt ngoài các ngón tay này vào lòng bàn tay kia và ngược lại.
Xoa ngón tay cái của bàn tay này vào lòng bàn tay kia và ngược lại.
Xoay các đầu ngón tay của bàn tay này vào lòng bàn tay kia và ngược lại.
Làm sạch tay dưới vòi nước chảy đến cổ tay và lau khô.
Khi không có xà phòng và nước sạch, có thể rửa tay bằng dung dịch rửa tay có cồn gồm 6 bước.
Lấy dung dịch rửa tay có cồn vào lòng bàn tay.
Chà hai lòng bàn tay vào nhau.
Chà lòng bàn tay này lên mu bàn tay kia và kẽ ngoài các ngón tay kia và ngược lại.
Chà hai lòng bàn tay vào nhau, miết mạnh các kẽ ngón tay.
Chà mặt ngoài các ngón tay này vào lòng bàn tay kia và ngược lại.
Xoay ngón tay của bàn tay này vào lòng bàn tay kia và ngược lại.
Xoay các đầu ngón tay của bàn tay này vào lòng bàn tay kia và ngược lại, để tay khô tự nhiên.
Hãy rửa tay đúng cách để phòng chống dịch bệnh.